Hưởng ứng tháng cao điểm gia quân thực hiện tổng kiểm tra đối với các vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Diễn ra từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Gia Lai.
Cùng công an các tỉnh thành phố đã đồng loạt gia quân mở cao điểm xử lý các vi phạm là nguyên nhân dẫn tới tai nạn.
Hoạt động này sẽ được tiến hành thường xuyên và rộng khắp trên cả nước, đặc biệt là trên các tuyến cao tốc.
Các đô thị lớn và các tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Mục đích là lập lại trật tự an toàn giao thông và tăng cường tính răng đe đối với người điều khiển phương tiện vi phạm.
Thời gian thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8 năm 2015.
Tại khu vực trung tâm quận 1, qua 2 giờ tuần tra, kiểm soát, đội cảnh sát giao thông Bến Thành đã phát hiện, xử phạt.
Nhắc nhở 7 trường hợp vi phạm các lỗi như dừng đổ không đúng nơi quy định, điều khiển xe gắn máy không đội mũ bảo hiểm.
Các đơn vị còn kết hợp ghi hình lưu động, xử phạt qua hình ảnh những trường hợp vi phạm.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Sử dụng chất ma túy trái phép, chạy quá tốc độ quy định, lưu thông không đúng phần đường, làn đường, tránh vượt không đúng quy định, chở quá số người, v.v.
Sau khi kết thúc đợt cao điểm, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt sẽ tiến hành sơ kết, đánh giá kết quả thực hiện.
Từ đó đề ra các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác trong thời gian tới.
Ngày 15 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai và lực lượng công an các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh.
Đã tổ chức lễ ra quân tổng kiểm soát xe ô tô khách, xe vận tải, xe container và cả xe máy.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm được xác định là nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Như nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, phần đường, trở quá số người và không đội mũ bảo hiểm theo quy định.
Sau buổi lễ phát động, lực lượng cảnh sát giao thông cùng với các lực lượng đã tiến hành ra quân, tổng kiểm soát các phương tiện tham gia giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 19, 14 đi qua địa bàn tỉnh. Đợt ra quân tổng kiểm soát được thực hiện từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8.